Bộ Y tế cho biết, trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, tốc độ và mức độ lây lan nhanh chóng, gia tăng nhanh chóng về số ca mắc tại nhiều tỉnh thành phố trong cả nước, để đảm bảo việc thu dung điều trị ca bệnh COVID-19, Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương phối hợp chỉ đạo thực hiện các nội dung sau.